Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn, trưởng bộ phận thường trực đặc biệt phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế tại Đà Nẵng.
Đã đi kiểm tra thực hiện quy trình phòng chống dịch COVID-19 tại Bệnh viện 199 Bộ Công an.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn yêu cầu lãnh đạo bệnh viện phải khắc phục và thực hiện ngay các kiến nghị và đề xuất từ các chuyên gia đến từ Bộ Y tế.
Bệnh viện 199 với sự hỗ trợ từ Viện Pasteur Tp Hcm khẩn trương hoàn thành xét nghiệm cho toàn bộ bệnh nhân, người nhà, cán bộ y tế của toàn bộ bệnh viện. Bệnh viện cần.
Siết lại quy trình phân luồng, triển khai thêm các phòng cách ly tại các khoa.
Từ thời điểm này, Bộ Y tế cũng cho phép phòng xét nghiệm của Bệnh viện 199 được công bố các ca bệnh COVID-19.